Hệ thống đèn chiếu sáng đã được trang bị và tuyến đường này cũng đã cho phép các phương tiện lưu thông.
Thế nhưng tuyến đường này lại hoàn toàn phụ thuộc vào nguồn sáng từ các nhà dân hoặc đèn của các phương tiện.
Nếu không có đèn nhà dân và đèn của các phương tiện thì khu phố này hoàn toàn chìm trong bóng tối như thế này.
Đường Hoàng Trọng Mậu, phường Tân Hưng, quận 7.
Đoạn từ đường D4 đến đường Trần Xuân Soạn vừa được mở rộng 4 làng, hai chiều xe lưu thông.
Theo người dân, từ khi được nâng cấp, lượng phương tiện từ tuyến đường Trần Xuân Soạn qua lại khu dân cư Him Lam đã tăng rất nhiều so với trước.
Lý do là khoảng cách giữa hai khu vực đã ngắn hơn, hơn nữa tạo thuận lợi nhanh chóng và tránh được ủng tắc xe.
Ngoài ra, vỉa hè rộng thoáng đã thu hút nhiều người tới đây tập thể dục.
Tuy nhiên không hiểu vì sao đến nay hệ thống đèn đô thị vẫn chưa thể chiếu sáng.
Điều này khiến người dân lo ngại nguy cơ mất an toàn giao thông và an ninh trật tự.
Đường thì đã rộng rãi rồi, xe chạy rồi cũng khá nhiều rồi mà đèn không có, cho nên là cũng rất là nguy hiểm.
Nếu mà mở đường thì phải có đèn là phải mở đèn, đã đường thông rồi xe cộ đi tới lui phải có phải mở thắp đèn cho người ta đi.
Chứ nó không có đèn rồi xe cộ đi rồi nhiều người nó băng qua đường đâu có thấy đường.
Thời gian này đang diễn ra giãn cách xã hội nên người dân hạn chế ra đường để phòng chống dịch bệnh Covid-19 nên đã vắng rất nhiều so với trước.
Nhưng người dân cũng mong muốn chính quyền các cấp quan tâm.
Đến khu phố này sớm được sáng đèn. Nói chung người dân đi đây thì cũng không có bóng đèn thì cũng hơi bất tiện, nhưng cũng mong cơ quan ban ngành sao có bóng điện cho sáng cho người dân đi lại cho thuận lợi hơn. Để có câu trả lời thắc mắc của người dân khi nào đường Hoàng Trọng Mậu ở phường Tân Hưng, quận 7 sẽ được sáng đèn.
Chúng tôi đã tìm đến các cơ quan chức năng và các đơn vị có liên quan.
Ngay sau khi có thông tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị khán giả trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện.
Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và tạm giam đối với Thạch Sa Mây, 25 tuổi, ngụ tại ấp Chồm Chuối, xã Phước Hưng, huyện Trà Cú.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 3 tháng 6, qua tin báo của người dân, tại ấp ngã tư xã Ngãi Hùng.
Có đối tượng nghi vấn tàn trự trái phép chất ma túy.
Công an huyện Tiểu Cần phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Và công an xã Ngãi Hùng đến kiểm tra phát hiện Thạch Sa Mây đang tàn trữ một gói ni lông.
Bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Nên mời về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số tinh thể màu trắng trên là ma túy đá.
Mới mua của một người không rõ lai lịch địa chỉ ở huyện Trà Cú với giá 200.000 đồng.
Và mang sang huyện Tiểu Cần để rủ bạn bè cùng sử dụng.
Trong lúc chờ bạn thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hiện vụ việc cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiểu Cần tiếp tục điều tra làm rõ.
Đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, cấm tập trung đông người để phòng chống dịch Covid-19.
Nhưng các đối tượng vẫn tụ tập đông người để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc vừa được công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai phát hiện tại một quán karaoke.
Nằm trên địa bàn của xã Phú Cường.
Thực hiện giãn cách xã hội, cấm tập trung đông người để phòng chống dịch bệnh.
Gắn với quyết tâm ngăn chặn đẩy lùi, không để tệ nạn ma túy.
Và hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy năm 2021.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trong chiều ngày 9 tháng 6, Công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Bất ngờ đột kích vào quán karaoke Minh Nguyễn ở ấp Bến Nôm 2, xã Phú Cường.
Tại đây lực lượng công an phát hiện hai phòng hát có 13 đối tượng gồm 5 nữ 8 nam.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ma túy tổng hợp.
Hai khay sử dụng ma túy, dụng cụ chia ma túy, điện thoại và một số tiền mặt.
Cùng nhiều dụng cụ âm thanh ánh sáng dùng để bay lắc.
Qua test nhanh xác định có 9 đối tượng gồm 4 nam và 5 nữ dương tính với ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận hành vi phạm tội như sau.
2 giờ rưỡi chủ quán tên Sơn á, có gọi em vào để tiếp khách quán phòng hát.
Mà khi em vô tới thì em thấy trong đó có ba nam hai nữ.
Em vô thì tự nhiên có một anh kia đưa kẹo cho em chơi.
Xong rồi em chờ xong khoảng 10 phút sau.
Các lực lượng công an vào kiểm tra. Tại vì.
Nó nói là vô karaoke, tôi làm mồi làm gà luôn.
Rồi đem bia xuống cho nó nhậu.
Rồi là nó cũng karaoke mà nó sử dụng cái đó trong đó tôi cũng không biết nữa.
Đứa nào ca thì ca, đứa nào sử dụng sử dụng mà tôi không biết.
Việc nhóm đối tượng trên tụ tập sử dụng ma túy không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật.
mà còn vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trong tình hình hiện nay.
Làm tăng nguy cơ bùng phát và lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Lực lượng công an huyện cũng đã triển khai cho công an các xã, các đội nghiệp vụ.
Nhất là đội quản lý hành chính.
Về trong cái quản lý công tác là kinh doanh có điều kiện trên địa bàn.
Tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở kinh doanh.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trong đó thì tập trung vào các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Để đảm bảo là vận động tuyên truyền người dân chấp hành tốt các quy định của nhà nước. Có thể.
Việc triệt phá tụ điểm bay lắc trên là thành tích xuất sắc của công an huyện Định Quán.
Trong đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Hiện công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Văn Sơn.
Tuổi, là người quản lý quán.
Để điều tra làm rõ hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Bộ đội biên phòng tỉnh Đồng Tháp phát hiện bắt giữ liên tiếp nhiều vụ cất giấu thuốc lá ngoại nhập lậu với gần 3.000 gói.
Ngày 11 tháng 6, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Thường Phước.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự.
Phát hiện một căn nhà không có người ở trên địa bàn khu dân cư ấp Chòm Xoài.
Có chứa 1.500 gói thuốc lá ngoại, không ai nhận là chủ số hàng này.
Trước đó vào ngày 7 và ngày 9 tháng 6, hai tổ công tác của đơn vị trong khi tuần tra kiểm soát lưu động.
Cũng phát hiện hai vụ hàng lậu vô chủ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 1.250 gói thuốc lá ngoại.
Các tổ công tác đã đưa toàn bộ tăng vật về đồn để hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định.